Danh hiệu nhà cung cấp dịch vụ Internet cố định được khách hàng hài lòng nhất về chất lượng dịch vụ.
Và chăm sóc khách hàng năm 2019 thuộc về FPT Telecom theo kết quả cuộc bình chọn.
Do IDG Việt Nam, Hội Truyền thông số Việt Nam thực hiện.
Mới đây, IDG Việt Nam và Hội Truyền thông số Việt Nam đã chính thức công bố kết quả bình chọn.
Danh hiệu nhà cung cấp dịch vụ băng thông rộng, di động và internet cố định năm 2019.
Theo kết quả bình chọn, danh hiệu nhà mạng được khách hàng hài lòng nhất.
Về chất lượng dịch vụ băng thông rộng di động năm 2019 thuộc về Tổng công ty Dịch vụ Viễn thông VNPT Vinaphone.
Danh hiệu nhà cung cấp dịch vụ băng thông rộng di động được khách hàng hài lòng nhất.
Về chất lượng chăm sóc khách hàng năm 2019 thuộc về Tổng công ty Viễn thông Viettel.
Danh hiệu nhà cung cấp dịch vụ băng thông rộng di động có đóng góp lớn nhất cho sự phát triển lĩnh vực ICT.
Tại thị trường Đông Nam Á thuộc về Tổng công ty Cổ phần Đầu tư Quốc tế Việt Theo.
Danh hiệu nhà cung cấp dịch vụ internet cố định được khách hàng hài lòng nhất.
Về chất lượng dịch vụ và chăm sóc khách hàng năm 2019 thuộc về công ty cổ phần viễn thông FPT Telecom. Cá nhân tôi thực sự rất vui mừng với giải thưởng đã nhận được. Điều này nó đánh giá sự uy tín của công ty FPT Telecom nói chung, sự cố gắng của toàn bộ cán bộ nhân viên FPT Telecom.
Nói chung và đặc biệt là khối dịch vụ khách hàng nói riêng. FPT Telecom có những cái hướng đi rất là rõ ràng.
Thứ nhất là luôn luôn mong muốn mang công nghệ đến để có những trải nghiệm tốt hơn cho khách hàng.
Thứ hai nữa là về mặt thái độ, chúng tôi cũng rất là chú trọng để có thể mang lại những cái sự hài lòng nhất cho khách hàng.
Trong lễ trao giải, các đơn vị nhận được danh hiệu cũng chia sẻ những kinh nghiệm của mình.
để có được chất lượng dịch vụ tốt nhất